Trưa nay ngày 23 tháng 3, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Mặc dù y bác sĩ các cơ sở y tế trong tỉnh đã nỗ lực điều trị tích cực hơn một tuần qua.
Nhưng bệnh nhân sinh năm 2003, trú ở thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Sinh viên của trường Đại học Nha Trang mắc cúm Ah5 đã tử vong trong sáng cùng ngày.
Do bệnh trạng chuyển biến nặng, phổi sơ cứng hoàn toàn.
Theo CDC Khánh Hòa, bệnh nhân khởi phát bệnh vào ngày 11 tháng 3.
Khi đang lưu trú tại ký túc xá trường Đại học Nha Trang và đã tự đi mua thuốc tân dược để uống.
Nhưng bệnh không giảm. Đến ngày 15 tháng 3, bệnh nhân trở về nhà ở thị xã Ninh Hòa.
Có tiếp xúc với người thân trong gia đình trước khi đến trung tâm y tế thị xã Ninh Hòa khám bệnh.
Với kết quả chẩn đoán viêm họng thanh quản cấp, theo dõi sốt xuất huyết Dengue.
Nhưng bệnh nhân từ chối nhập viện mà xin điều trị ngoại trú theo chỉ định của bác sĩ trong đơn thuốc.
Tuy nhiên, trưa ngày 16 tháng 3, bệnh nhân phải vào viện cấp cứu trong tình trạng sốt cao, nhiễm khuẩn ruột.
Nhiễm trùng huyết, theo dõi sốt xuất huyết dengue, sau đó thì được chẩn đoán viêm phổi nặng do cúm Ah5.
Tiến hành theo dõi sức khỏe 66 sinh viên cùng lớp cùng phòng lưu trú trong ký túc xá với bệnh nhân.
Trong số đó thì có thu thập 6 mẫu bệnh phẩm để xét nghiệm cho kết quả âm tính với virus cúm Ah5.
Tiến hành thu thập nhiều mẫu bệnh phẩm trên đàn gà vịt tại nhà riêng và gần nơi cư trú của bệnh nhân để xét nghiệm, kết quả đều âm tính.